Có nguồn nhân lực dồi dào, chất lượng cao, giao thông đi lại thuận lợi, gồm đường thủy và đường bộ.
Bên cạnh đó là các chính sách ưu đãi thông thoáng, chủ động tích cực hội nhập.
Mở rộng quan hệ quốc tế. Vì vậy, Tuyên Quang đang trở thành điểm đến hấp dẫn.
Thu hút các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài, góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Tuyên Quang và niềm tin của các nhà đầu tư. Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Tuyên Quang là tỉnh có lợi thế về vị trí địa lý, giao thông thuận tiện.
Với hai khu công nghiệp trọng điểm là khu công nghiệp Long Bình An, thành phố Tuyên Quang và khu công nghiệp Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Ngoài ra, tỉnh còn quy hoạch hình thành các điểm công nghiệp tại các huyện trong tỉnh.
Với những chính sách thu hút đầu tư thông thoáng, tạo thuận lợi, đã và đang xây đắp niềm tin cho doanh nghiệp.
Và Tuyên Quang đã và đang là điểm đến tin cậy của các nhà đầu tư.
Với mục tiêu hướng tới là xây dựng và đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực.
Tạo thành chuỗi liên kết chặt chẽ, thúc đẩy kinh tế xã hội tăng trưởng bền vững.
Đưa Tuyên Quang sớm trở thành tỉnh phát triển khá trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuyên Quang không chỉ hỗ trợ các nhà đầu tư.
Trong quá trình thành lập doanh nghiệp, giải phóng mặt bằng, đào tạo nguồn nhân lực.
Bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối cho người và tài sản của doanh nghiệp.
Mà còn hỗ trợ tư vấn các dịch vụ xin cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Những chính sách ưu đãi lớn về thuế thu nhập doanh nghiệp, giá thuê đất và miễn giảm tiền thuê đất.
Cắt giảm thủ tục và thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Điều này được thể hiện rõ qua dự án trang trại bò sữa kỹ thuật cao tại huyện Yên Sơn.
Nhận thấy tiềm năng lợi thế của Tuyên Quang trong phát triển chăn nuôi bò sữa kỹ thuật cao.
Bên cạnh đó, với cơ chế chính sách thu hút đầu tư cởi mở, thông thoáng của tỉnh.
Năm 2016, công ty cổ phần Hồ Toản đã quyết định đầu tư dự án phát triển chăn nuôi bò sữa kỹ thuật cao.
Tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn.
Chỉ sau một thời gian ngắn, mọi thủ tục cần thiết liên quan đến việc cấp phép đầu tư đã được hoàn tất.
Nhờ có niềm tin vào các cấp chính quyền trong tỉnh.
Đã tiếp thêm động lực, sự quyết tâm cho doanh nghiệp trên con đường lập nghiệp tại vùng đất mới.
5 tháng trước, nơi đây chỉ là diện tích đất đồi trồng cây kém hiệu quả của nông dân xóm 14 xã Mỹ Bằng, huyện Anh Sơn.
Với quan điểm đầu tư nhanh và hiệu quả, ngay sau khi được tỉnh Tuyên Quang chấp nhận cho phép đầu tư tại tỉnh.
Công ty cổ phần Hồ Toản đã khẩn trương bắt tay vào việc xây dựng vùng nguyên liệu.
Hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng, hệ thống khu vực chăn nuôi, nhà làm việc.
Và các công trình phụ trợ khác.
Chỉ sau 5 tháng, trang trại bò sữa kỹ thuật cao có quy mô 1.000 con với tổng giá trị đầu tư trên 90 tỷ đồng đang dần được hình thành.
Hiện đang có 9 nhà thầu đảm nhận thi công các hạng mục với gần 100 công nhân làm việc tại công trường.
Trong tháng 9 năm 2017, 500 con bò sữa chất lượng cao đầu tiên được đưa vào chăn nuôi tại tỉnh Tuyên Quang.
Và đến năm 2018, nâng tổng đàn lên 1.000 con bò sữa.
Dự án trang trại bò sữa kỹ thuật cao là dự án có quy mô và hình thức tổ chức sản xuất.
Theo hướng gắn kết người nông dân với doanh nghiệp, tăng giá trị kinh tế.
Góp phần hình thành cánh đồng mẫu lớn trong sản xuất và đặc biệt là tạo ra việc làm cho nhiều lao động tại địa phương.
Vì vậy, các nhà thầu đang tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công để đưa dự án sớm đi vào hoạt động.
Công ty sẽ cam kết là đảm bảo về chất lượng, kỹ mỹ thuật, đảm bảo theo đúng theo yêu cầu thiết kế.
Và tiến độ thi công là do công ty Hồ Toản đề ra.
Công ty cổ phần Hồ Toản là nhà đầu tư đầu tiên hoạt động trong lĩnh vực nông lâm nghiệp kỹ thuật cao tại Tuyên Quang.
Dự án trang trại bò sữa kỹ thuật cao được triển khai ngay trong tháng đầu tiên của năm 2000.
Đã cho thấy những cam kết và hành động, sự quyết tâm của lãnh đạo tỉnh.
Trong việc tạo lập môi trường đầu tư thông thoáng, thuận lợi và bình đẳng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đến đầu tư vào tỉnh.
Đây chính là yếu tố quan trọng để công ty cổ phần Hồ Toản.
Quyết định đầu tư vào Tuyên Quang.
Khi dự án này đi vào hoạt động, mỗi năm công ty cần đến 8.000 tấn cây ngô chín sáp.
Và khoảng 6.000 tấn cỏ để làm thức ăn cho đàn bò.
Do đó, việc liên doanh liên kết giữa công ty với bà con nông dân tại 4 xã của huyện Yên Sơn.
Không chỉ giúp công ty đảm bảo nguồn nguyên liệu thô xanh làm thức ăn phục vụ nhu cầu chăn nuôi.
Mà còn tạo ra hướng đi mới cho bà con nông dân, hướng đến phát triển vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng kế hoạch cung ứng sản phẩm.
Cùng các quy trình kỹ thuật cho quy mô liên kết.
Được công ty ký kết bao tiêu toàn bộ sản phẩm cho bà con nông dân.
Công ty cổ phần Hồ Toản đã cam kết đầu tư gần 10 triệu USD.
Và tổ chức liên kết trong xây dựng vùng sản xuất thức ăn thô xanh.
Tập trung phục vụ chăn nuôi bò sữa kỹ thuật cao trên địa bàn huyện.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Thực hiện mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp của huyện Yên Sơn theo hướng hiện đại và bền vững. Mỗi năm 8.000 tấn ngô và 6.000 tấn cỏ. Chúng tôi.
Hy vọng là tạo thêm khoảng 200 công việc làm với thu nhập ổn định từ 5 đến 6 triệu một tháng. Và với một cái mơ ước là tạo ra được một cái doanh thu 150 đến 200 triệu trên một hecta của người nông dân. Với nhiều tiềm năng lợi thế trong phát triển kinh tế xã hội.
Có nguồn nhân lực dồi dào, chất lượng cao, giao thông đi lại thuận tiện, gồm đường thủy và đường bộ.
Bên cạnh đó là các chính sách ưu đãi thông thoáng.
Chủ động, tích cực hội nhập, mở rộng quan hệ quốc tế.
Vì vậy, Tuyên Quang đang trở thành điểm đến hấp dẫn.
Thu hút các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Đến nay, Tuyên Quang đã thu hút và cấp giấy chứng nhận đầu tư cho trên 150 dự án.
với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 25.200 tỷ đồng.
Riêng năm 2016, Tuyên Quang đã cấp chứng nhận đầu tư cho 32 dự án đầu tư trên các lĩnh vực.
Tập trung nhiều nhất là sản xuất chế biến.
Nông lâm sản, sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp khai thác, chế biến khoáng sản.
Nhiều nhà đầu tư có uy tín, có năng lực đã có mặt tại Tuyên Quang.
Như tập đoàn Vingroup, tập đoàn Mường Thanh, tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Tập đoàn Woodland, tập đoàn Dabaco và nhiều nhà đầu tư khác.
Đã góp phần tích cực trong giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Nếu như năm 2011, giá trị sản xuất công nghiệp của Tuyên Quang đạt trên 2.500 tỷ đồng.
Thì năm 2016, giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh theo giá so sánh năm 2010 đạt trên 12.200 tỷ đồng.
Tăng gần 20% so với năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng GRDP tăng 8% so với năm 2015.
GRDP bình quân đầu người theo giá hiện hành đạt 34 triệu đồng một người trên năm.
Tổng thu ngân sách địa bàn đạt 1.470 tỷ đồng, bằng 108% so với dự toán.
Theo các nhà đầu tư.
Thì ngoài yếu tố tiềm năng, lợi thế hấp dẫn, môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Thì doanh nghiệp còn thấy Tuyên Quang có nguồn nhân lực dồi dào.
Đặc biệt, sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đối với các sở ban ngành.
Trong việc giải phóng mặt bằng, chính sách thuế, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đã tạo sức hút đối với các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư nước ngoài. 因为我前期说。
Tức là chúng tôi quyết tâm đầu tư ở tỉnh Tuyên Quang.
Thứ nhất là tỉnh Tuyên Quang dồi dào về nguồn tài nguyên.
Thứ hai là về nguồn nhân lực, gọi là nguồn nhân lực cũng rất là đầy đủ.
Thứ ba là Ủy ban nhân dân tỉnh, tỉnh ủy, các ban ngành cũng đã tạo điều kiện giúp đỡ.
Coi là chú trọng về cái dự án đầu tư nhà máy gang thép này.
Ngoài ra thì về ở tỉnh Tuyên Quang mà xây dựng nhà máy thì có cách cảng Hải Phòng.
Chỉ có 150 km về vận chuyển cũng rất là đường giao thông vận chuyển rất là thuận lợi.
Nên chúng tôi đã quyết tâm đầu tư vào tỉnh Tuyên Quang.
基础非常好，招工什么都很简单。
Để tăng niềm tin cho các doanh nghiệp phải bắt đầu bằng chính hành động cụ thể.
Đây là điều kiện thuận lợi, là cầu nối quan trọng để các doanh nghiệp tìm hiểu thông tin và triển khai đầu tư.
Khi đến Tuyên Quang, các nhà đầu tư đều được đón tiếp nồng nhiệt.
Các cơ quan chức năng tạo mọi điều kiện để sớm hoàn tất các thủ tục.
Nhằm triển khai dự án một cách thuận tiện và sớm nhất.
Tuyên Quang luôn đồng hành với các nhà đầu tư.
Và tỉnh cũng cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất và dành nhiều cơ chế ưu đãi.
Để Tuyên Quang thực sự là điểm đến tin cậy, an toàn, thuận lợi và hiệu quả của các doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp nước ngoài.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại du lịch tỉnh Tuyên Quang được tổ chức vào cuối tháng 2 vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 6 nhà đầu tư với tổng vốn gần 3.700 tỷ đồng.
Ký thỏa thuận cam kết đầu tư với 6 nhà đầu tư, với tổng số vốn cam kết trên 18.000 tỷ đồng.
Với những thỏa thuận, biên bản ghi nhớ được ký kết giữa Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang và doanh nghiệp.
Cho thấy rõ những triển vọng của kinh tế xã hội ở Tuyên Quang.
Năm 2016 và những tháng đầu năm 2017, các dự án triển khai đang được các nhà đầu tư đẩy nhanh tiến độ.
Đây sẽ là động lực, là niềm tin và hy vọng về những khởi sắc mới trong bức tranh kinh tế xã hội của Tuyên Quang.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Hoạt động tại nhà máy là 60 người.
Xuyên là 100 người gồm có cán bộ thị trường.
Trong giai đoạn 2 thì con số này sẽ cao hơn.
Rất là mừng khi chúng tôi về đây đầu tư.
Được các sở ban ngành và đặc biệt là chính quyền cấp tỉnh.
Bí thư rồi chủ tịch tỉnh rất là sát sao.
Chỉ đạo các sở ban ngành cung cấp cho chúng tôi những cái gì.
Cần thiết để chúng tôi có thể tiến hành đầu tư vào đây một cách thuận lợi nhất.
Đến ngày hôm nay thì điều đó là một điều rất là tốt.
Ban lãnh đạo công ty rất là vui mừng khi có cái điều đó.
Triển vọng kinh tế của Tuyên Quang.
Đã có những tín hiệu tích cực nhờ vào niềm tin của các doanh nghiệp.
Cùng những chính sách hỗ trợ từ phía chính quyền địa phương.
Với mục tiêu phấn đấu đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển khá.
Trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuyên Quang đang đẩy mạnh mời gọi thu hút đầu tư.
Nhất là trong lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng, giao thông và đô thị.
Phát triển nông lâm nghiệp hàng hóa, nông nghiệp công nghệ cao.
Công nghiệp chế biến, công nghiệp vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ.
Phát triển du lịch với các loại hình du lịch lịch sử.
Văn hóa nghỉ dưỡng, sinh thái và tâm linh.
Các dự án phát triển thương mại, dịch vụ, giải trí.
Những cam kết mà tỉnh đặt ra trong việc cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho sản xuất kinh doanh.
Và hoạt động của nhà đầu tư.
Khi đã hiểu và có được niềm tin, các nhà đầu tư sẽ yên tâm.
Và cùng cam kết đầu tư lâu dài vì sự phát triển của Tuyên Quang.
Tất cả các nhà đầu tư cũng như chúng tôi.
Đều nhận được sự ủng hộ của các cấp chính quyền, các ban ngành, các sở.
Và ngược lại, những nhà đầu tư chân chính, những nhà đầu tư tốt.
Thì Tuyên Quang đang là cái vùng đất hứa hẹn để các nhà đầu tư tìm đến.
Sự khởi đầu thuận lợi của các dự án đang hứa hẹn những triển vọng mới.
Trong tăng trưởng kinh tế của Tuyên Quang.
Những cơ chế chính sách khuyến khích thu hút đầu tư.
Và sự thay đổi trong tác phong lề lối làm việc của các cấp chính quyền.
Các đơn vị liên quan.
Đã giúp doanh nghiệp yên tâm đầu tư sản xuất kinh doanh.
Niềm tin và sự hài lòng của doanh nghiệp vào môi trường đầu tư an toàn.
Ổn định và hiệu quả đang được kỳ vọng sẽ làm thay đổi một cách toàn diện.
Hoạt động thu hút đầu tư tại Tuyên Quang trong những năm sắp.
do đài phát thanh và chương trình tỉnh tuyên quang thực hiện
Được phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân.
Xin được kết thúc tại đây.